Thưa quý vị, vào lúc 3 giờ sáng ngày hôm nay 30 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe khách đã xảy ra tại ngã tư đường tránh đường Hồ Chí Minh giao với quốc lộ 25 thuộc thị trấn Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Xe khách giường nằm hiệu Cô 2, biển kiểm soát 51B 29489 do tài xế Nguyễn Công Dân, trú tại thị xã An Khê, Gia Lai.
Điều khiển chạy tuyến Hà Nội Krông Pa đã va chạm với xe khách hiệu Quốc Cường biển kiểm soát 47B 02026 do tài xế Đinh Văn Hùng điều khiển chạy tuyến Đà Nẵng Đắk Lắk.
Vụ tai nạn khiến một người tử vong tại chỗ và nhiều người khác bị thương. Ngay sau đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai đã kích hoạt báo động đỏ để tổ chức cấp cứu cho các nạn.